Thưa quý vị, việc thiếu điểm trông giữ xe ô tô trên địa bàn Hà Nội không phải là câu chuyện mới.
Nhiều giải pháp đã được thực hiện nhưng vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu khi mà lượng phương tiện gia tăng nhanh chóng.
Thực trạng này khiến cho nhiều người dân lâm vào cảnh bạ đâu đỗ đấy, gây cản trở giao thông.
Những hình ảnh ghi nhận vào buổi tối tại đường Nghiêm Xuân Yêm, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ.
Xe ô tô xếp thành hàng hai, hàng ba dưới lòng đường như thế này.
Lực lượng chức năng dù đã tích cực xử lý nhưng chỉ như bắt cóc bỏ đĩa, bởi đây chỉ là giải pháp phần ngọn.
Ba tòa nhà chung cư ở đây không có hầm để xe ô tô chính là một trong những nguyên nhân lòng đường.
Vỉa hè biến thành bãi đỗ xe. Dù đã diễn ra nhiều năm nay, nhưng việc xử lý không hề dễ dàng.
Theo ước tính của công an phường Đại Kim, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ.
Hiện có khoảng 2.000 đến 3.000 xe ô tô của người dân. Hạ tầng giao thông tĩnh xung quanh đã quá tải trầm trọng.
Đã có nhiều giải pháp đã được tính toán để giải bài toán thiếu bãi đỗ xe, nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Để cho nó đàng hoàng, ví dụ như thế người ta cũng nhiều khi là người ta cũng có nhu cầu, tức là có chỗ để cho người ta để dù mất tiền.
Nhưng mà bây giờ thực tế là không có.
Trong bối cảnh các điểm trông giữ xe mới chưa được cấp phép thì để xử lý được vi phạm.
Chính quyền sở tại chỉ còn cách lập chốt ứng trực 24 trên 24.
Việc này bước đầu ghi nhận không còn tình trạng xe ô tô đỗ hàng 2, hàng 3 dưới lòng đường.
Thế nhưng để xử lý dứt điểm vi phạm tại đây.
Thì rõ ràng không thể chỉ trông chờ vào các chốt trực 24 trên 24 giờ như thế này.